Ngày 26 tháng 11, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đưa ra xét xử sơ thẩm vụ chìm cano ở Cần Giờ làm 9 người tử vong.
Đối với bị cáo Vũ Văn Đảo là giám đốc công ty cổ phần công nghệ Việt Séc và Đinh Văn Quyết.
Giám đốc công ty cổ phần Vũng Tàu Marina về tội đưa vào sử dụng các phương tiện giao thông đường thủy không bảo đảm an toàn.
Theo cáo trạng, ngày 2 tháng 8 năm 2013, tàu BB 120402 do Công ty Cổ phần Công nghệ Vietjet sản xuất.
chở 30 người đi từ Tiền Giang lên Vũng Tàu, bị lật ngoài vùng biển Cần Giờ. Hậu quả 9 người tử vong.
Theo đó, tàu PB 120402 là phương tiện thủy nội địa, hồ sơ thiết kế, hồ sơ đăng kiểm tại phòng đăng kiểm Hải quân.
Và hợp đồng mua bán thể hiện tàu này không có công dụng vận tải hành khách, không có khả năng hoạt động trên biển.
Tàu chỉ chở 12 người, thời điểm xảy ra tai nạn thì tàu đã chở quá số người quy định nên đã dẫn đến việc tai nạn.
Ngoài ra còn sử dụng sai mục đích và đi vào vùng biển Cần Giờ là vùng không được phép hoạt động.
Bị cáo Vũ Văn Đảo là người chỉ đạo nhân viên công ty Vietjet và công ty Marina sử dụng 3 tàu để vận chuyển hành khách.
Trên tuyến đường thủy từ Tiền Giang đến Vũng Tàu.
Bị cáo Đinh Văn Quyết là người chịu sự chỉ đạo của Đảo.
Quyết trực tiếp liên hệ, giao dịch với công ty PVPP để thống nhất vận chuyển hành khách. Hành vi đăng kiểm là hành vi độc lập.
Cáo trạng xác định hai giám đốc Vũ Văn Đảo và Đinh Văn Quyết phải chịu trách nhiệm về những hậu quả xảy ra từ những vi phạm này.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên bị cáo Vũ Văn Đảo và bị cáo Đinh Văn Quyết 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo và thời gian thử thách.